Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Hải Dương lần thứ 17, nhiệm kỳ 2020-2025 đã khai mạc trọng thể tại thành phố Hải Dương.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đã tới dự và chỉ đạo đại hội.
Cùng dự có các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng, Phan Đình Trạc, trưởng Ban Nội chính Trung ương, Nguyễn Xuân Thắng.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Cùng các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước qua các thời kỳ và 350 đại biểu chính thức đại diện cho đảng viên trong toàn Đảng bộ.
Phát biểu chỉ đạo tại đại hội, đồng chí Phạm Bình Minh nhấn mạnh Hải Dương cần khẩn trương hoàn thành quy hoạch tỉnh giai đoạn hai nghìn hai mươi một.
Định hướng đến năm 2045, chủ động và tích cực hội nhập quốc tế, chú trọng bảo vệ môi trường, sử dụng nguồn tài nguyên tiết kiệm và hiệu quả nhất.
Tăng cường công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh, tiếp tục sắp xếp tổ chức.
Máy tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả, nâng cao hơn nữa chất lượng công tác kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật Đảng.
Phát huy vai trò giám sát phản biện xã hội và việc tham gia góp ý kiến xây dựng Đảng, chính quyền.